Từ nay cho đến năm 2030, Hà Nội dự kiến sẽ tổ chức thêm 14 làn xe ưu tiên cho xe buýt nhằm mục tiêu phát triển vận tải hành khách công cộng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho rằng từ những ưu điểm của tuyến BRT, thành phố sẽ đánh giá, nghiên cứu và đề xuất tổ chức các làn ưu tiên cho xe buýt tại tuyến đường có nhiều làn xe, số lượng tuyến và lưu lượng xe buýt lớn, làn đường ưu tiên phù hợp với công tác tổ chức giao thông.
Thành phố tiếp tục duy trì và phát huy có hiệu quả làn đường ưu tiên cho xe buýt nhanh BRT, phát huy lợi thế tuyến buýt nhanh làm cơ sở đánh giá nghiên cứu, đề xuất tổ chức các làn đường ưu tiên cho xe buýt.